Công an tỉnh Lâm Đồng vừa phối hợp với công an thành phố Đà Lạt bắt giữ đối tượng Trần Nguyễn Hoàn Phú.
Trú tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng để điều tra về hành vi truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy.
Từ tháng 5 đến nay, Phú đã sử dụng máy tính cá nhân lập nhóm Sex Daily Club trên ứng dụng Telegram.
Đăng tải gần 2.000 tệp phim hình ảnh có nội dung khiêu dâm đồi trụy cho hơn 150 thành viên trong nhóm theo dõi.
Ngoài ra, Phú còn lập và quản trị nhiều hội nhóm trên mạng xã hội Facebook và Zalo.
Bước đầu Phú khai nhận do thiếu hiểu biết về pháp luật nên không nhận thức được hành vi chia sẻ các nội dung khiêu dâm đồi trụy trên không gian mạng là vi phạm pháp luật.
Hiện công an thành phố Đà Lạt đã ra quyết định tạm giữ đối tượng Trần Nguyễn Hoàn Phú để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.